Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Đã làm việc với huyện Gia Lâm về kết quả thực hiện nhiệm vụ chính trị 8 tháng đầu năm.
Nhiệm vụ và giải pháp trọng tâm 4 tháng cuối năm hai nghìn hai mươi.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Hoàng Trung Hải đánh giá cao nỗ lực của huyện Gia Lâm.
Trong những năm qua, đã chuyển đổi từ một huyện nông nghiệp, công nghiệp dịch vụ.
Sang thành huyện công nghiệp dịch vụ nông nghiệp.
Tuy nhiên, Bí thư Thành ủy Hoàng Trung Hải cho rằng.
Tốc độ phát triển kinh tế như vậy chưa tương xứng với lợi thế tiềm năng.
Chuyển dịch cơ cấu kinh tế trong nông nghiệp chưa mạnh mẽ.
Việc áp dụng khoa học công nghệ còn thấp, cơ sở hạ tầng kinh tế xã hội còn thiếu và chưa đồng bộ.
Công tác giải phóng mặt bằng thực hiện các dự án chưa đáp ứng được yêu cầu.
Nhiều vi phạm trật tự xây dựng đất đai chưa được xử lý, vai trò trách nhiệm một số cấp ủy.
Tính tiên phong gương mẫu của một số cán bộ đảng viên trong thực hiện nhiệm vụ chưa tốt.
Trong vấn đề xây dựng nông thôn mới, đồng chí Hoàng Trung Hải yêu cầu.
Huyện Gia Lâm cần tập trung huy động nguồn lực, phấn đấu hoàn thiện các tiêu chí cơ bản.
Đẩy mạnh phát triển làng nghề gốm xứ Bát Tràng, các sản phẩm phải đáp ứng được nhu cầu rộng lớn.
Cạnh tranh với những nước như Trung Quốc, Hàn Quốc thì mới đứng vững trên thị trường.
Đồng thời chú trọng xây dựng đời sống văn hóa, giữ gìn và phát huy truyền thống.
Bản sắc văn hóa tốt đẹp của huyện.